Thưa quý vị, Lào Cai là địa phương thường xuyên đón lượng khách du lịch đông đảo.
Đặc biệt là vào dịp nghỉ lễ Quốc khánh như vừa qua.
Thế nhưng đây cũng là điều khiến cho dịch sốt xuất huyết trên địa bàn gia tăng.
Chỉ tính riêng trong 3 ngày nghỉ lễ, Lào Cai đã ghi nhận thêm 9 ca mắc bệnh mới.
Sau khi đưa con đi nhập học tại Hà Nội vào cuối tháng 8 vừa qua, trở về Lào Cai được vài ngày.
Thì hai vợ chồng chị Khổng Thị Hoa có dấu hiệu bị sốt và được các bác sĩ chẩn đoán là sốt xuất huyết.
Qua 6 ngày điều trị, tới nay sức khỏe của hai vợ chồng chị Hoa đã dần ổn định.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn và tránh lây lan mầm bệnh ra cộng đồng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai đã tiến hành điều trị cách ly các bệnh nhân sốt xuất huyết.
Tại khoa truyền nhiễm tới khi nào khỏi hẳn mới được xuất viện.
Đưa cháu xuống nhập trường đại học ở lại đấy 3 ngày.
Sau đó về thì về được 7 ngày.
Sau thì có hiện tượng sốt, đau người và đau đầu, đau người và gai người.
Vào đây khám thì xét nghiệm máu thì có dương tính với lại sốt xuất huyết.
Thế là bác sĩ cho nhập viện và để điều trị ở trong này.
Vào đây thì được các bác sĩ cũng đo nhiệt độ thường xuyên và lấy máu xét nghiệm thường xuyên.
Và điều trị theo đúng phác đồ ở trong này.
Thì đến hôm nay đã được 6 ngày thì đã có được sự thuyên giảm.
Và đã đỡ được nhiều.
Theo Sở Y tế tỉnh Lào Cai, sau dịp nghỉ lễ vừa qua, lượng khách du lịch tăng đột biến.
Do đó mầm bệnh cũng theo du khách từ các vùng dịch xâm nhập vào Lào Cai.
Khiến số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết gia tăng nhanh chóng.
Trong đó tập trung tại các khu đông dân cư và các điểm du lịch như thành phố Lào Cai.
Sapa, Bảo Thắng, Bảo Yên.
Tới thời điểm hiện tại, toàn tỉnh Lào Cai ghi nhận 84 ca bệnh.
Trong đó 60 ca đã xuất viện, 21 ca đang tiếp tục được điều trị.
Tại các bệnh viện trên địa bàn.
Trong quá trình điều trị thì chúng tôi cũng đã thu thập và điều trị.
Theo một cái quy định, theo cái chương trình và theo cái quy trình điều trị.
Bệnh sốt xuất huyết chung của Bộ Y tế.
Và qua cái vấn đề đó thì tùy từng từng bệnh nhân và chúng tôi can thiệp mức độ nhiều hoặc ít.
Rồi theo các cái xét nghiệm để chúng ta can thiệp.
Hầu hết thì những bệnh nhân thì chúng tôi đã cho ra viện.
Theo cái điều trị, theo cái quy trình, điều trị của Bộ Y tế thì chúng tôi đã áp dụng và linh hoạt.
Trong các cái trường hợp mà những bệnh nhân nhẹ, hầu hết thì các bệnh nhân đã ra viện tốt.
Đã trở về nhà và đã hoạt động bình thường.
Tỉnh Lào Cai đã có gần 100 ca sốt xuất huyết, trong đó thì 9.
Trên 98% là cái trường hợp mà các ca bệnh có cái mầm bệnh từ ở nơi khác đến.
Chúng tôi đã kịp thời lấy máu để làm xét nghiệm.
Các ca bệnh dương tính đã được trả lời và đáp ứng ngay.
Nó giúp cho công tác phòng bệnh cũng như là cái chữa bệnh kịp thời, đảm bảo.
Cho các đối tượng được quản lý và theo dõi.
Để ngăn ngừa dịch sốt xuất huyết bùng phát, tỉnh Lào Cai đã ra công điện.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Như phun thuốc khử trùng tại các điểm tập trung đông đúc như chợ.
Bến xe và các khu vực du lịch Bắc Hà, Sapa, đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Cho người dân về cách diệt bọ gậy và phòng chống muỗi đốt.